Trong những ngày qua, tại huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng đã xảy ra tình trạng sương muối khiến cho hàng trăm hecta cà phê hoa màu của người dân bị cháy khô hư hại nghiêm trọng.
Hiện các đơn vị chức năng của địa phương đang tiến hành thống kê mức độ thiệt hại, đồng thời đưa ra nhiều giải pháp khắc phục hiệu quả cho bà con nông dân.
Trong số diện tích hơn 500 hectare cà phê ở xã Đạ Trai thì đã có hơn 150 hectare cà phê bị sương muối gây thiệt hại nghiêm trọng.
Số diện tích còn lại cũng bị ảnh hưởng theo các mức độ khác nhau.
Tương tự, tại xã Đa Nhim, sương muối đã gây hại hơn 300 hectare cà phê cùng một số diện tích hoa màu trồng ngoài trời của bà con.
Đối với xã Đạ Sa, sương muối đã gây hại khoảng 100 hectare.
Hội nông dân xã đã tuyên truyền cho bà con nhân dân trên địa bàn bị những diện tích bị sương muối thì hướng dẫn cho họ cắt tỉa những loại cây bị sương muối.
Hạn chế việc thấp nhất.
Cái việc lây lan trên cây.
Khi mà mình phát hiện sương muối thì mình nên tưới cà phê hoặc là tưới cây trồng vào lúc sáng sớm, lúc mà mặt trời chưa mọc để hạn chế tối đa cái mức độ thiệt hại do sương muối gây ra.
Đối với những cái tỷ lệ mà bị nhẹ như thế này thì bà con sẽ cắt tỉa cái đoạn cành mà bị thiệt hại, bị sương muối nó táp cháy thế này thì sẽ cắt bỏ từ đoạn này.
Còn đối với những cái loại mà bị thiệt hại nặng hơn thì cưa đốn khoảng.
Từ 1/2 đến 1/3 cái thân, tức là nguyên cái vạt ở trên này mà bị thì sẽ cưa đốn bỏ hoàn toàn để cho sau đó là bón thêm các cái loại phân bón để phục hồi và tăng trưởng kích thích cho cây trồng nó sinh trưởng và phát triển trở lại.
Huyện Lạc Dương hiện có khoảng 2.500 hecta cà phê, trong đó diện tích cà phê trọng điểm thuộc các xã Đạ Sa, Đạ Nhim, Đạ Trai. Để nhanh chóng phục hồi số diện tích cà phê bị thiệt hại vì sương muối, các xã, thị trấn và các phòng ban chuyên môn.
Kịp thời chia sẻ động viên bà con nông dân ổn định tâm lý để tập trung sản xuất, đồng thời tập trung nỗ lực khắc phục hậu quả, thực hành các giải pháp kỹ thuật chăm sóc cây trồng, duy trì cho những vụ sau.